Cùng với các hoạt động vui Tết đón xuân thì đi lễ chùa đầu năm là một hoạt động không thể thiếu của mỗi một người dân trong dịp Tết đến xuân về.
Phong tục này đã trở thành một nét đẹp văn hóa tâm linh trong đời sống mỗi người dân Việt Nam.
Câu chuyện đi lễ đầu năm tưởng như rất bình thường lại trở nên rất đỗi thiêng liêng ở quần đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa, vùng biển đảo xa xôi của Tổ quốc.
Đã thành thông lệ hàng năm, cứ vào ngày đầu năm mới, sau khi chuẩn bị cơm cúng ông bà tổ tiên, người dân trên đảo Trường Sa lại chọn cho mình bộ trang phục đẹp nhất để đi chùa lễ Phật.
Chị Nguyễn Bình Phương Ái là một trong những hộ dân ra thị trấn Trường Sa lập nghiệp. Lúc mới đầu ra đây, cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Khi đó, chùa chưa được tu sửa. Mấy năm nay, ngôi chùa đã được tu bổ khang trang.
Chị Ái cũng như mọi người dân và cán bộ chiến sĩ trên đảo đã có nơi để tới dâng hương.
Cầu nguyện, nhất là những ngày lễ, ngày Tết.
Và luôn luôn hoàn thành tốt xuất sắc nhiệm vụ được giao. Với người Việt, đi lễ chùa đầu năm không đơn giản chỉ để ước nguyện mà đó còn là khoảnh khắc để con người hòa mình vào chốn tâm linh.
Là lúc mỗi người tìm về với cội nguồn dân tộc để phục vụ tốt đời sống sinh hoạt tâm linh của quân và dân trên đảo.
Hàng năm, Giáo hội Phật giáo tỉnh Khánh Hòa cử các nhà sư ra đảo phụng sự Phật Pháp.
Đại đức Thích Tâm Tánh, trụ trì chùa Trường Sa, huyện đảo Trường Sa cũng vừa ra đảo dịp cuối năm 2000.
Nhưng thầy cũng đã chuẩn bị trang hoàng chú đáo cho ngôi chùa trở nên ấm cúng hơn.
Các thầy ra đảo với tinh thần tự nguyện, mong muốn đóng góp cùng với quân và dân trên đảo xây dựng cuộc sống bình yên.
Trong mỗi cái người dân của Việt Nam mình nói chung và cái tâm lý của người dân thường thường lúc nào cũng cầu cho gia đình mình là bình an, con cái bình an, học giỏi và hiếu thảo.
Sau đó là làm ăn cho được phát tài, hanh thông trong một năm, đừng có đau ốm. Đó là điều mong muốn của cái tâm lý của người dân.
Những ngôi chùa ở Trường Sa đã trở thành điểm nhấn kiến trúc và nơi quy tụ tâm linh.
là chỗ dựa về phương tiện của người dân
Về mặt tinh thần của quân và dân trên đảo, đi lễ chùa là hoạt động văn hóa tín ngưỡng của người dân và cán bộ chiến sĩ ở Trường Sa.
Mỹ tục đầu năm mới này với họ thật đặc biệt, bởi ở đây họ như được sống giữa đất liền, nỗi nhớ quê hương vì thế cũng phần nào được bù đắp.
Mỗi chiến sĩ, mỗi người dân ở đây như được tiếp thêm sức mạnh từ đất liền để họ trụ vững nơi đầu sóng ngọn gió, khẳng định chủ quyền thiêng liêng của dân tộc.